Trước tình hình dịch bệnh viêm phổi do virus corona gây ra đang có những diễn biến khó lường.
Nhiều cơ sở, doanh nghiệp đã có những hành động cụ thể để ứng phó và bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Cũng như với mọi người xung quanh.
Đây là hình ảnh tại công ty trách nhiệm hữu hạn Yamaha Motor Việt Nam.
Ngay từ những ngày đầu tiên làm việc, các công nhân trong công ty này đều được trang bị kiến thức về bệnh.
Dấu hiệu, cách phòng chống và cách xử lý trong trường hợp nghi bị lây nhiễm virus corona.
Dịch virus corona thì đã hoành hành.